Miền Trung nước ta đang bước vào đợt cao điểm nắng nóng.
Nhiều vụ cháy đã xảy ra xuất phát từ sự chủ quan của bà con, gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Để chủ động phương án dập lửa tại các khu dân cư, tổ dân phố.
Nhiều chương trình phổ biến kỹ năng phòng cháy chữa cháy đã được ngành chức năng triển khai.
Đây là một buổi tuyên truyền kỹ năng phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư, tổ dân phố trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Các báo cáo viên đã trang bị cho người dân kiến thức cơ bản dưới dạng lý thuyết kết hợp với kỹ năng thực hành dễ hiểu, dễ nhớ để giảm tối đa thiệt hại mỗi khi có cháy xảy ra.